Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Để nghe tâm tư nguyện vọng và những kiến nghị đề xuất nhằm bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và phòng chống cháy nổ trên địa bàn.
Đây là buổi làm việc đầu tiên của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân trên cương vị Bí thư Thành ủy.
Đối với lực lượng công an và phòng cháy chữa cháy.
Từ đầu năm đến nay, số vụ phạm pháp hình sự tại tp hcm đã giảm 125 vụ.
Công tác phòng cháy chữa cháy giảm 817 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng của hai lực lượng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống cháy nổ.
Đem lại bình yên cho nhân dân.
Đồng thời, đồng chí cũng giao nhiệm vụ cho hai lực lượng phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Khắc phục mọi khó khăn để giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ, kiên quyết không để.
Bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bên cạnh đó, cần phải tăng cường lực lượng cảnh sát đặc nhiệm, kiên quyết không để tội phạm lộng hành.
Còn những khó khăn và những đề xuất của các đơn vị trong thẩm quyền.
Đồng chí sẽ cùng với Ban Thường vụ và Ủy ban Nhân dân thành phố tập trung giải quyết.
Còn những vấn đề vượt quá thẩm quyền, thành phố sẽ xin ý kiến của chính phủ.
Và các bộ ngành trung ương tập trung giải quyết.